các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tục điều tra làm rõ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ các đối tượng Trần Đình Hoài và Nguyễn Ngọc Huy cùng trú tại huyện Xuyên Mộc về hành vi cướp giật tài sản. Vào tối 23 tháng 9, Hoài và Huy rủ nhau đi cướp giật tài sản để lấy tiền sử dụng ma túy.
Khi đến địa bàn ấp Thanh Bình 1, xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, phát hiện anh Trần Đình Khôi đi xe máy có sử dụng điện thoại.
Hoài chạy xe lên áp sát vào xe của anh Khôi, Huy ngồi phía sau ra tay giật chiếc điện thoại của nạn nhân rồi bỏ chạy.
Sau đó tại thị trấn Phước Bửu, đối tượng Hoài phát hiện anh Mai Văn Chí ở huyện Xuyên Mộc đang ngồi ở lề đường quốc lộ 55 bấm điện thoại.
Hoài chạy xe đến áp sát nạn nhân rồi giật điện thoại di động hiệu Samsung A8 của nạn nhân này.
Làm việc với cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện trót lọt hơn chục vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Xuyên Mộc.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng gỗ rộng hơn 1.500 m2 ở tỉnh Hưng Yên, thiêu rụi nhiều tài sản, nhà xưởng bị đổ sập.
Cháy lớn bắt nguồn từ một xưởng gỗ rộng 1.500 m2 vào khoảng 10 giờ sáng qua trong khu vực của công ty cổ phần dược Hà Hưng.
Tại thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên. Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát rất nhanh, bao trùm cả khu vực.
Tạo thành cột khói cao lớn và khiến toàn bộ vật liệu trong nhà xưởng bị thiêu rụi, mái tôn đổ sập.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hưng Yên cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Đã có mặt tại hiện trường để tiến hành dập lửa. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên cho biết hiện chưa ghi nhận thiệt hại về người.
6 xe chữa cháy của Hưng Yên và Hà Nội đã được huy động.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Điều đáng nói là chiếc ô tô liên quan đã rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên, người đàn ông đang chạy xe máy lưu thông vào làn ô tô theo quốc lộ 1 theo hướng từ quận Thủ Đức.
Đi quận 12. Khi gần tới giao lộ đường Tô Ngọc Vân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh thì xảy ra va chạm với một xe du lịch chưa rõ biển số.
Tai nạn khiến cho người đàn ông ngã xuống đường. Cùng thời điểm, chiếc xe container biển số 51C 41079 từ phía sau lao tới không kịp xử lý.
Nên đã đâm trúng khiến cho người đàn ông đi xe máy tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng quận 12 đã có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng.
Đồng thời trích xuất camera an ninh tại khu vực để điều tra.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận một trường hợp tử vong do bệnh tay chân miệng.
Bệnh nhân là Đoàn Phạm Thiên An, sinh năm 2016 ở tổ dân phố 14 thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo.
Vào ngày 29 tháng 10 vừa qua, bệnh nhân khởi bệnh với triệu chứng mệt mỏi, sốt cao liên tục, nôn ói nhiều.
Cho đến ngày 31 tháng 10, bệnh nhân được người nhà đưa đến Bệnh viện Đa khoa huyện Ea Leo khám bệnh và được chỉ định nhập viện điều trị.
Do bệnh chuyển biến nặng, trưa ngày 1 tháng 11, bệnh nhân được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Trong tình trạng môi kém hồng, tím toàn thân, có bỏng nước ở tay, chân, miệng và giật mình lúc khám.
bệnh nhân được người nhà đưa đến bệnh viện đao khoa huyện ea leo khám bệnh với triệu chứng mệt mỏi sốt cao liên tục nôn ói nhiều